Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 0 giờ ngày 4 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với các đơn vị chức năng bất ngờ kiểm tra vũ trường mang tên Club Tiamo ở núi đèo Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với các chất kích thích.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong tụ điểm ăn chơi này có trên 100 dân chơi cả nam lẫn nữ đang nhún nhảy theo nhạc và có dấu hiệu sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua phân loại và kiểm tra nhanh trong nước tiểu đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với các chất kích thích.
Ngay sau đó, các đối tượng này đã bị di lý về trụ sở công an để phục vụ công tác điều tra.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng tiếp tục điều tra làm rõ.